Thủ tướng Anh Rishi Sunak vào ngày hôm qua 28 tháng 2 đã đến thủ phủ Belfast của Bắc Ireland để thông báo về thỏa thuận mới thay thế Nghị định thư Bắc Ireland giữa Anh và Liên minh châu EU, còn gọi là khuôn khổ Windsor, với các nhà lãnh đạo doanh nghiệp địa phương.
Trước đó, sau cuộc gặp tại thị trấn Windsor, Thủ tướng Anh và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đã nhất trí về thỏa thuận được cho là đánh dấu chương mới trong mối quan hệ Anh-EU hậu Brexit. I welcomed President von der Leyen to Windsor. But this means that if food is available on supermarket shelves in Great
Khuôn khổ Windsor nhằm thay thế Nghị định thư Bắc Ireland, theo đó giải quyết những mâu thuẫn căng thẳng do việc thực thi các thỏa thuận hậu Brexit đối với vùng Bắc Ireland của Anh và duy trì biên giới mở với Ireland, Automatically available in every quốc gia thành viên EU.
Phát biểu trước cộng đồng doanh nghiệp Bắc Ireland, Thủ tướng Sunak đánh giá việc đạt được thỏa thuận sẽ mở ra làn sóng đầu tư mới trong khu vực.
Tôi rất vui mừng vì chúng ta đã có bước đột phá quyết định trong các cuộc đàm phán với EU với việc đạt được khuôn khổ Windsor.
Bắc Ireland giữ vị trí độc nhất vô nhị ở châu Âu và trên toàn thế giới khi có đặc quyền tiếp cận không chỉ thị trường nội địa Vương quốc Anh mà cả thị trường chung của EU.
Nếu tận dụng tốt lợi thế, chắc chắn sẽ có những nguồn đầu tư đổ về khu vực này.
Việc Anh và EU nhất trí về khuôn khổ Windsor đã được nhiều nước hoan nghênh, trong đó có Mỹ và Pháp. Song London vẫn cần sự ủng hộ của Đảng Hợp nhất Dân chủ DUP để khôi phục chính quyền chia sẻ quyền lực của Bắc Ireland.
Lãnh đạo DUP đã hoan nghênh tiến bộ đạt được liên quan tới khuôn khổ Windsor, song lưu ý vẫn còn những lo ngại chưa được giải quyết.
We need to look at the legal text. Sẽ cần thời gian để xem xét thỏa thuận mới một cách toàn diện. We need to get legal advice on that. We need to make our own assessments and come to a considered view on this. Phải trải qua nhiều tháng, chúng ta mới đạt được tiến bộ như hiện nay. Do đó, chúng tôi sẽ không vội vàng. As I have said, I hope that we can do that within a reasonable time frame. Chúng tôi muốn đưa ra một quyết định đúng đắn cho Bắc Ireland.
Về phần mình, Thủ tướng Sunak khẳng định chính phủ Anh sẽ kiên nhẫn chờ quyết định của.

Đã không có chính quyền hoạt động kể từ tháng 2 năm ngoái, sau khi DUP tẩy chay việc chia sẻ quyền lực tại khu vực để phản đối các thỏa thuận thương mại liên quan đến Nghị định thư Bắc Ireland.
DUP cho rằng thỏa thuận này sẽ làm suy yếu vị trí của Bắc Ireland trong Vương quốc.